thậm chí nhiều chuyên gia cho rằng việc ứng dụng công nghệ trong phát triển vận tải như uber

điện hiệp hội taxi tp hcm cho rằng muốn quản lý thì phải quản lý từ gốc là từ lái xe

Khi bang Quebec vừa thông qua đạo luật toàn bộ lái xe Uber phải trải qua sát hạch về lý lịch, tiền sử, năng lực lái xe.
Trải qua 35 tiếng đồng hồ tập huấn như lái xe taxi, Uber lập tức tuyên bố rút ra.
Tại Australia, bắt buộc toàn bộ tài xế phải đăng ký mã số thuế, đóng thuế cho cơ quan quản lý.
Thậm chí phải nộp 1 đô la cho mỗi chuyến xe để đưa vào quỹ tài trợ cho doanh nghiệp taxi truyền thống.
Một số quốc gia đã cấm hoàn toàn hoạt động của Uber như Bulgaria, Hungary, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc và Đức.
Tại Bangladesh, khi Uber vào vận hành từ năm 2016, sau một ngày, nhà chức trách tuyên bố đây là hoạt động bất hợp pháp.
Nhưng Uber lại được người dân hưởng ứng mạnh do dịch vụ vận tải nước này còn chưa phát triển minh bạch.
Và hiện nay nước này vẫn đang loay hoay bàn cách quản lý.
Tại châu Âu mới ra phán quyết, hoạt động của Uber là hoạt động kinh doanh vận tải.
Dù trước đó Uber đã đưa ra các lập luận rằng họ là cung ứng.
Dịch vụ thông tin kết nối.
Uber bị điều tiết bằng một đạo luật khác và EU yêu cầu các quốc gia thành viên.
Xếp hoạt động của Uber vào loại hình kinh doanh vận tải.
Tại Pháp, Uber đang đối diện với nhiều lệnh cấm do không có giấy phép bảo hiểm theo quy định.
Tại Ấn Độ cũng có yêu cầu pháp nhân kinh doanh vận tải phải đáp ứng về điều kiện nhà xưởng.
Con người, lắp GPS, quy định số lượng giống Việt Nam.
Khi Uber vào Ấn Độ và không đáp ứng được yêu cầu nên họ phải đối diện với lệnh cấm.
ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản kiến nghị tạm thời.
Chưa thí điểm Uber và Grab tại Đà Nẵng, căn cứ vào hạ tầng và quản lý giao thông.
Sau đó ngày 7 tháng 3 năm 2017, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn số 22.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi.
Về việc thực hiện thí điểm hợp đồng điện tử.
Trong đó đề nghị Grab chỉ thực hiện hoạt động tại Đà Nẵng.
Khi có sự phối hợp quản lý của Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng.
Chưa có sự quản lý của Sở Giao thông Vận tải và ý kiến Bộ Giao thông Vận tải như vậy với Grab.
Nhưng Grab vẫn triển khai kinh doanh một cách tự nhiên trên địa bàn Đà Nẵng.
Và hiện nay Đà Nẵng đã có khoảng hơn 4.000 xe.
Và thực sự là Ủy ban nhân dân và Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng.
Coi như đây là một cái nhóm kinh doanh, tức là ngoài cái sự kiểm soát.
Nói thật ra là ngoài vòng pháp luật.
Bộ Giao thông Vận tải đang chủ trì xây dựng dự thảo nghị định.
86 trên tinh thần sẽ đưa ra các quy định nhằm bịt những lỗ hổng.
Trong quản lý vận tải nói chung, quản lý taxi công nghệ nói riêng. Có nhìn nhận, đánh giá có tổng thể, khách quan và có những cái định hướng lớn để cho công tác.

Sao để tạo nên một cái môi trường bình đẳng, công khai, minh bạch của các thành phần tham gia trong lĩnh vực kinh doanh vận tải.
Mới đây vào sáng 26 tháng 3, Grab phát đi thông báo vừa mua lại.
Toàn bộ hoạt động kinh doanh của Uber tại khu vực Đông Nam Á.
Hãng này cho biết đây là thỏa thuận sáp nhập lớn nhất từ trước tới nay.
Tại khu vực và Uber vẫn giữ 27,5% cổ phần trong Grab.
Như vậy là vào ngày 8 tháng 4 tới đây thì toàn bộ tài xế Uber.
Tại Việt Nam sẽ chuyển sang Grab hoạt động.
Theo đó thì chỉ còn khoảng 10 ngày nữa.
Thì ứng dụng Uber trên điện thoại sẽ biến mất.
Hàng loạt các câu hỏi được đặt ra là giá cước có tăng lên hay không?
Thu nhập của tài xế có giảm đi hay không?
Và đặc biệt là quyền lợi của hành khách có được đảm bảo hay không.
Rất nhiều những băn khoăn đó cần phải được giải đáp.
Mới đây thì CEO Grab Nguyễn Tuấn Anh đã khẳng định.
Nếu hoàn tất thâu tóm Uber Đông Nam Á.
Chúng tôi sẽ tập trung vào phục vụ khách hàng.
Nhưng xin hiểu một điều rằng một doanh nghiệp không thể khuyến mãi suốt đời.
Thực tế này cho thấy việc ban hành Nghị định 86 sửa đổi trong quản lý vận tải.
Càng cần thiết hơn bao giờ hết.
Một nghị định tác động rất lớn đến xã hội.
Liên quan đến nhiều đối tượng, đặc biệt là người dân.
Nên cần phải soạn thảo trên tinh thần khẩn trương.
Nhưng cẩn trọng, chặt chẽ, đúng quy trình.
Để tạo sự công bằng lành mạnh trong hoạt động vận tải.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được.

Dân. Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn. Mọi thông tin.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé